Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết từ đầu năm đến giữa tháng 9 năm 2020, Việt Nam ghi nhận hơn 70.000 ca mắc sốt xuất huyết, giảm gần 65% so với cùng kỳ năm 2019.
Cục Y tế Dự phòng cảnh báo trong thời gian gần đây, số ca mắc sốt xuất huyết có xu hướng tăng và gần với ngưỡng cảnh báo dịch.
Theo thống kê của Cục Y tế Dự phòng, tính từ đầu năm tới nay, trong 10 địa phương có số ca mắc cao nhất.
Thì thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu với hơn 13.000 trường hợp, Hà Nội đứng thứ 10 với gần 2.000 ca mắc.
Dự báo trong cuối năm 2020 và đầu năm 2021, tình hình dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Các bệnh dịch lưu hành trong nước có nguy cơ bùng phát thành dịch do thời tiết mùa đông xuân rất thuận lợi cho mầm bệnh phát triển.